Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi, giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.